Hạn mặn xâm nhập đang làm cho hàng chục nghìn nhân khẩu ở huyện Cần Giuộc, Cần Đước và Tân Trụ.
Phải sống trong cảnh thiếu nước ngọt sinh hoạt trầm trọng.
Trước tình hình đó, các sở ngành, doanh nghiệp, bộ đội tỉnh Long An đang chung tay chuyển nước ngọt về giúp dân.
Huyện Cần Giuộc đang là địa phương thiếu nước sinh hoạt trầm trọng vì nguồn khu vực này không có nước ngầm.
Theo kế hoạch, đến 25 tháng 4 năm 2020, nguồn nước có công suất khoảng 10.000 khối một ngày đêm.
Sẽ dẫn về giải được cơn khát nước ngọt cho người dân vùng hạ Cần Giuộc và Cần Đuốc.
Trong khi đó, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Long An đang đầu tư máy lọc nước mặn thành nước ngọt.
Sử dụng điện năng lượng mặt trời phục vụ khoảng 300 hộ dân ấp 4 và 5 của xã Tân Phước Tây, huyện Tân Trụ.
Hiện tại tỉnh Long An đã được Trung ương hỗ trợ 5 tỷ đồng để trang bị bình trữ nước hai khối cho điểm tập trung.
Và một khối cho hộ gia đình và hỗ trợ túi lọc nước để giúp dân chữ nước tưới cho cây thanh long.